hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn, lực lượng công an kiểm tra xe ô tô khách chạy tuyến Hà Nội Cao Bằng đã phát hiện bắt quả tang.
Lò Văn Sôm, Quảng Văn Thương và Lường Văn Hồng đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Điện Biên lên Cao Bằng.
Tăng vật thu giữ là 12 bánh heroin với trọng lượng gần 4,2 kg.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Lò Văn Sôm, Quang Văn Thương và Lường Văn Hồng.
Mức án tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh vừa triệt phá tụ điểm đánh bạc.
Thu giữ hàng trăm triệu đồng.
Cụ thể vào trưa ngày 26 tháng 6, kiểm tra quán cà phê Vườn Dâu thuộc ấp Phước Tân 1.
Xã Phan, huyện Dương Minh Châu do bà Lê Thị Mỹ Hạnh làm chủ.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Mộng Lưu đang tổ chức cá cược đá gà qua mạng.
Cho 17 đối tượng, số tiền cược mỗi trận từ 5 đến 20 triệu đồng.
Tăng vật tạm giữ là 17 chiếc xe mô tô, 23 điện thoại di động, trên 210 triệu đồng.
Hiện công an huyện đang tạm giữ 17 đối tượng để lấy lời khai và điều tra.
Làm rõ vụ việc.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay tại cửa hàng tạp hóa Phương Mai của anh Lê Văn Phương.
Trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã xảy ra vụ cháy tại tầng 3 và tầng 4.
Khiến 5 người trong cửa hàng mắc kẹt ở bên trong.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động 7 xe chữa cháy các loại.
Và huy động trên 300 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để giải cứu những người mắc kẹt.
Do ngôi nhà được xây dựng cao tầng kiên cố lại chứa nhiều hàng hóa dễ cháy.
Nên đám cháy lan rộng kèm theo nhiều khói, khí độc khiến cho công tác tiếp cận dập lửa.
Triển khai tìm kiếm cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 11 giờ cùng ngày, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã giải cứu được 5 người mắc kẹt ở bên trong.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Sáng nay, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cùng với đoàn công tác đã đến một số quận huyện và bệnh viện đầu ngành.
Tại thành phố Hồ Chí Minh để kiểm tra tình hình phòng chống và điều trị sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố.
Theo ghi nhận của Bộ Y tế, dịch sốt xuất huyết Dengue đang lan rộng và diễn biến phức tạp tại địa phương này.
Với số ca nhập viện lẫn tử vong đều tăng cao.
Cụ thể, Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh từ đầu năm đến nay có 1.800 ca sốt xuất huyết.
Ca sốc và 7 ca tử vong.
Trong tháng 5 và tháng 6, số ca sốc sốt xuất huyết tăng cao hơn 100 ca một tháng.
Đến thời điểm này, khu vực phía Nam đã ghi nhận 42 ca tử vong vì sốt xuất huyết, bao gồm 18 trẻ em.
Hiện tại, Bệnh viện Nhi đồng 1 và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm vẫn đang đáp ứng được điều trị thuốc men.
Tuy nhiên, dự báo trong 3 tháng tới, dịch sẽ lên đỉnh điểm, diễn biến sẽ rất căng thẳng.
Các bệnh viện và Sở Y tế tp hcm đang phân tích nguyên nhân.
Các ca tử vong, kịp thời đưa ra bài học kinh nghiệm và các cảnh báo trong điều trị.
Trong khi đó, Bộ Y tế cũng vừa gửi dự thảo mới nhất về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Theo đó, Bộ Y tế đề xuất chưa coi bệnh COVID-19 là bệnh lưu hành tại Việt Nam.
Và hiện tại nước ta vẫn đang trong giai đoạn chuyển tiếp giữa phòng chống đại dịch và quản lý bền vững.
Về nguyên nhân chưa thể coi COVID-19 là bệnh lưu hành tại Việt Nam, Bộ Y tế cho hay.
Theo các tài liệu về dịch tễ học trong nước và trên thế giới.
Đặc biệt là của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và CDC Mỹ.
Bệnh lưu hành là sự xuất hiện của một cách ổn định của bệnh dịch.
Hoặc là tác nhân gây bệnh trong một khu vực địa lý hoặc nhóm quần thể dân số nhất định.
Hoặc còn hướng dẫn đến một tỷ lệ mắc bệnh thường gặp của một bệnh dịch trong khu vực.
Hoặc là quần thể dân.